Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh.
Người nhà thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Lực lượng công an các địa phương đã khẩn trương triển khai công tác phòng chống dịch.
Góp phần bảo đảm an toàn ở mức cao nhất cho thí sinh và những người tham gia.
Tại Bạc Liêu, Công an tỉnh đã thành lập các tổ công tác kiểm tra, nhắc nhở các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Ngoài việc yêu cầu tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Lực lượng công an cũng nhắc nhở các cơ sở cần nêu cao ý thức phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Tại tỉnh Bạc Liêu, lực lượng công an phân công các tổ công tác kiểm tra tất cả các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Đặc biệt là các cơ sở gần các địa điểm tổ chức thi.
Tại đây, lực lượng công an nhắc nhở các chủ cơ sở chấp hành nghiêm các quy định.
Đặc biệt là thường xuyên vệ sinh khử khuẩn phòng.
Thực hiện nghiêm túc các quy định của Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời, tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh, người nhà thí sinh thuê phòng trong suốt thời gian diễn ra kỳ thi. Thì mấy em trước lúc mấy em đến nhận phòng thì nhà nghỉ có sát khuẩn, xịt cồn sát khuẩn các phòng hết và vệ sinh hết cho các em nó đến nhận phòng. Và đồng thời.
tại đây lực lượng công an nhắc nhở các chủ cơ sở chấp hành nhiêm các quy định của bộ y tế về công tác phòng chống dịch bệnh
Cùng với các ban ngành chức năng cả nước, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã và đang triển khai đồng bộ nhiều biện pháp để góp phần mang lại cho các em một kỳ thi an ninh, an toàn và thuận lợi.